Dự kiến sẽ có 577 người Việt Nam từ Nga, Nhật Bản và Thái Lan về nước.
Tại sân bay Nội Bài, 170 người về sân bay Vân Đồn.
Từ hôm nay đến hết ngày 31 tháng 3, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất dừng đón các chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Do các khu cách ly tại tp hcm không còn khả năng tiếp nhận thêm.